Phòng Cảnh sát hình sự Công an Nghệ An vừa bắt đối tượng Trần Thị Hồng Giang.
Trú tại huyện Quỳnh Lưu về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ đầu năm 2021, Giang tự gieo giao là có khả năng soi và xử lý việc phần âm.
Và tiếp nhận một phụ nữ trú tại thành phố Vinh rồi đưa ra nhiều thông tin thất thiệt.
Về số mệnh và cần giải hạn. Khi nạn nhân tin và nhờ giải hạn, Giang đã yêu cầu nạn nhân.
Chuyển tiền để làm lễ. Trong khoảng thời gian từ tháng 3 năm 2021 đến tháng 6 năm 2021.
Giang đã 50 lần yêu cầu nạn nhân chuyển tiền, chiếm đoạt tổng số tiền hơn 7,1 tỷ đồng.
Hiện chuyên án vẫn đang được tiếp tục điều tra mở rộng.